Trong thời gian gần đây, tình trạng buôn bán người qua biên giới trên địa bàn tỉnh Lào Cai đang diễn ra phức tạp.
Nhiều chiêu trò, thủ đoạn tinh vi được các đối tượng xấu thực hiện làm ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nạn nhân không chỉ là phụ nữ mà gần đây đối tượng buôn người còn ngắm đến những nữ sinh đang học phổ thông.
Những nạn nhân nhẹ dạ cả tin, sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Đây là trường trung học phổ thông số 2 huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Nơi mà cách đây không lâu đã xảy ra vụ việc ba nữ sinh bị các đối tượng xấu rụ rỗ lừa bán sang Trung Quốc.
Theo lời kể của em Vàng Thị S là một trong ba nữ sinh bị lừa bán nhưng may mắn trốn thoát.
Thì em và các bạn đã bị một nhóm các đối tượng xấu lừa đi chơi rồi bán qua biên giới.
Nhân lúc các đối tượng không cảnh giác, em đã chạy trốn và báo cho cơ quan chức năng giải cứu. Mình thấy rằng là nếu đi về điều đi như thế quay lại về đây thì rất hối hận vì không nghe lời bố mẹ, không nghe lời thầy cô mới đi kiểu đấy. Sau là về đến bây giờ về đến Việt Nam nhưng mà vẫn cảm thấy hối hận và nghĩ đến cũng cảm thấy.
Theo thống kê của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai, từ năm 2012 đến nay.
Lực lượng chống tội phạm của Bộ đội Biên phòng đã phát hiện và triệt phá 62 vụ, giải cứu 84 nạn nhân là nữ học sinh sinh viên.
Trong đó 90% nạn nhân của các vụ án là người dân tộc thiểu số, cư trú ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa và các em học sinh ở ngoại trú.
Tại các trường học trên địa bàn.
Khó khăn nhất hiện nay là đối với trường là cái ý thức tự giác của học sinh.
Về nguyên tắc thì những học sinh là cuối tuần nghỉ thì phải đăng ký ở lại và đăng ký bán trú.
Về thì cũng đăng ký và sau đó gọi điện cho người thân.
Nhất là những ngày nghỉ kéo dài thì nhà trường yêu cầu là phụ huynh xuống đón.
Mặc dù vậy nhưng mà nhiều học sinh như vậy là vẫn tìm mọi cách để mà.
Ở lại đi chơi.
Chứ có thể không trung thực.
Nói về gia đình nhưng cuối cùng là lại không về.
Và những cái lúc như thế thì cái sự kiểm soát của nhà trường cũng rất là khó khăn.
Bên cạnh các chiêu trò cũ để lừa gạt các nạn nhân.
Hiện nay các đối tượng buôn bán người còn tận dụng công nghệ thông tin như mạng Zalo, Facebook để lôi kéo rụ rỗ nạn nhân.
Nhiều nạn nhân là các nữ sinh khi được giải cứu cho biết mới chỉ quen qua mạng, gặp gỡ ngay lần đầu đã bị các đối tượng lừa bán.
Vì vậy các nạn nhân đều không biết rõ địa chỉ.
Lai lịch của các đối tượng nên gây nhiều khó khăn cho cơ quan chức năng.
Tình hình mua bán người tại địa bàn của tỉnh Lào Cai nói chung và khu vực biên giới của tỉnh nói riêng thì diễn biến khá phức tạp.
Có thể nói rằng về mặt thống kê chúng tôi thống kê được thì tổng số các cái vụ việc mà liên quan đến mua bán người chỉ chiếm khoảng độ 20% thôi.
Thế nhưng mà vì cái đối tượng này.
Đối tượng là tuổi trẻ, hai nữa là các nữ sinh trong các trường, như trường cao đẳng hoặc là các trường mà trung học cơ sở.
Thì chúng tôi đánh giá là cái nạn nhân bị mà mua bán đấy là nguy hiểm.
Cái mức độ nguy hiểm là rất cao.
Chống tội phạm mua bán người, nhất là với các đối tượng lợi dụng sự cả tin của các nữ sinh là cuộc chiến còn nhiều gian nan.
Để không còn những câu chuyện đau lòng từ những vụ buôn.
Người cần có sự phối hợp chặt chẽ đồng bộ của các cấp các ngành và của toàn xã hội.
Có như vậy mới có thể đạt được mục đích ngăn chặn và đẩy lùi loại tội phạm nguy hiểm này.